Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng ra phía đông.
Nên thời tiết chủ đạo tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới là tình trạng nắng giáo với mức nhiệt tăng dần.
Ngày đêm ở mức là 25 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ và sẽ có nắng nóng cục bộ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 33 ba mươi sáu độ.
Tuy nền nhiệt ban ngày khá cao.
Nhưng hội tụ gió vẫn có thể gây mưa rông vào lúc chiều tối cho các tỉnh ở vùng núi Tây Bắc.
Do đó người dân tại đây vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Lui xuống Trung Bộ trong 3 ngày tới.
Do vẫn chịu tác động của gió phơn nên nắng nóng có phần gia tăng.
Với mức nhiệt cao nhất ở mức là 36 ba mươi chín độ.
Vùng núi phía Tây có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Người dân tại đây cần lưu ý có biện pháp tránh nắng cũng như là bổ sung đầy đủ nước và khoáng chất.
Tránh tình trạng kiệt sức do sốc nhiệt.
Khi tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng cũng bị đẩy lên cao.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Về chiều tối sẽ có mưa rào nhẹ vài nơi, ban ngày có nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều là từ 35 đến 38 độ.
Riêng phần phía bắc của khu vực có nơi xảy ra nắng nóng.
Khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 38 độ.
Nằm trong tháng mùa mưa.
Nên về chiều tối mưa rông vẫn sẽ tiếp tục duy trì.
Tại khu vực Tây Nguyên, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, ngày đêm ở đây ở mức là từ 19 cho đến 30 độ.
Thời tiết tại các tỉnh thành Nam Bộ bao trùm vẫn là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và tối có lúc xảy ra mưa rào và rông xuất hiện.
Có nơi có thể xuất hiện cục bộ mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với đó là lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nền nhiệt độ tại đây vẫn duy trì ở ngưỡng là từ 23 đến 34 độ.